Công an huyện Đại Từ của tỉnh Thái Nguyên cho biết đơn vị vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Trần Văn Bắc về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày mùng 2 Tết, Trần Văn Bắc, chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, nhưng đối tượng không chấp hành mà điều khiển xe mô tô định quay đầu bỏ chạy.
Tổ công tác đã dừng và tiến hành kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở, kết quả nồng độ cồn là 0,716 mg trên một lít khí thở.
Mặc dù đã được tuyên truyền giải thích về lỗi vi phạm và yêu cầu hợp tác, nhưng đối tượng không hợp tác, không ký xác nhận vào phiếu kiểm tra nồng độ cồn, biên bản vi phạm, có lời qua tiếng lại đối và thể hiện thái độ không chấp hành.
Đối tượng còn dùng hai tay kéo giật xe mô tô của mình lại và xô đẩy cán bộ trong tổ công tác.
Trước hành vi chống đối cản trở người thi hành công vụ, tổ công tác đã tiến hành khống chế và bắt người phạm tội quả tang.
Đối với Trần Văn Bắc về hành vi chống người thi hành công vụ và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ để giải quyết theo thẩm quyền.
Còn tại tỉnh Khánh Hòa, Công an xã Vạn Thắng, huyện Vạn Ninh vừa phát hiện và bắt giữ 4 đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một nhà nghỉ tại địa phương.
Theo đó vào khoảng.
16 h ngày 12 tháng 2, công an xã Vạn Thắng tiến hành kiểm tra hành chính một nhà nghỉ trên địa bàn thì phát hiện trong một phòng đôi của nhà nghỉ này có 4 thanh niên gồm 3 nam một nữ đang có biểu hiện nghi vấn về ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, cả bốn thanh niên đều dương tính với ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an phát hiện 3 túi ni lông màu trắng bên trong có chất tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy đá, 7 đoạn ống hút nhựa và 4 bọc nhựa ni lông nhỏ bên trong có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin, cùng một số chai lọ ống hút nghi là dụng cụ để sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số tăng vật trên là ma túy đá và heroin mua về để sử dụng. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ, củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay mùng 4 Tết Nguyên đán, nhiều người dân đã quay trở lại thủ đô sau kỳ nghỉ Tết.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên vào sáng nay, thời tiết tại thủ đô nắng ấm, các tuyến đường dẫn vào nội thành, nhà ga, bến xe, một số điểm trung chuyển xe buýt, lượng người đã tăng lên đáng kể.
Đa phần là các sinh viên, người lao động với nhiều hành lý đã quay trở lại thủ đô sau kỳ nghỉ Tết.
Mặc dù là còn gần 2 ngày nữa thì kỳ nghỉ mới kết thúc, nhưng mà nhiều người đã lựa chọn lên sớm để tránh tình trạng các nhà xe nhồi nhét, chèn ép cũng như là lựa chọn được tuyến đường thông thoáng để đi lại.
Ghi nhận của phóng viên từ đầu giờ chiều ngày mùng 4 Tết, từng đoàn người đã đổ về thủ đô, các cửa ngõ đông nghịt phương tiện. Cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, cầu Thăng Long ùn ứ, phương tiện di chuyển chậm.
Tại các bến xe lớn như Mỹ Đình, Nước Ngầm và Giáp Bát, số lượng xe đổ về có tăng cao nhưng không quá đông đúc.
Theo quy định thì người lao động sẽ được nghỉ Tết tới hết ngày mai, ngày mùng 5 Tết và trở lại làm việc từ ngày mùng 6 âm lịch.
Dự báo là trong tối nay và ngày mai thì tình hình giao thông tại các cửa ngõ thành phố lớn sẽ tiếp tục căng thẳng do là người dân quay trở lại đông hơn.
Thưa quý vị, tại thành phố Đà Lạt ngàn hoa thì bắt đầu từ chiều mùng 3 Tết, du khách đã bắt đầu đổ về để vui xuân đón Tết. Từng dòng xe thì đã nối đuôi nhau lên đèo vào trung tâm thành phố, khiến cho một số tuyến đường bị ùn ứ. Ghi nhận tại đèo Prenn chiều mùng 3 Tết có rất đông ô tô khách, xe ô tô cá nhân đổ về trung tâm Đà Lạt. Do tuyến đèo này mới được nâng cấp mở rộng 4 làn xe nên không.

tại thành phố đà lạt ngàn hôm nay người lao động sẽ được nghỉ tết tới hết ngày mai ngày mùa sáu âm lịch

Tại đường Trần Hưng Đạo và đường Lý Thái Tổ, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh, cùng với việc tổ chức phân làn điều hành giao thông không để xảy ra ùn tắc.
Công an thành phố Bắc Ninh tiếp tục duy trì các tổ kiểm tra, xử lý nghiêm những trường hợp người tham gia giao thông lái xe sau khi uống rượu bia.
Qua kiểm tra, phần đông người dân du khách đều nghiêm túc chấp hành tốt quy định luật an toàn giao thông, tuy nhiên vẫn có một số ít trường hợp vi phạm.

Sử dụng rượu bia để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho chính bản thân mình.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho nhân dân vui Tết đón xuân an toàn, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh đã trực 100% quân số.
Tổ chức tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ trong các ngày nghỉ Tết.
Đặc biệt trên các tuyến giao thông trọng điểm, vị trí kiểm tra sẽ được thay đổi liên tục.
Tránh tình trạng báo chốt. Đối tượng kiểm tra tập trung vào người điều khiển xe máy, xe ô tô.
Trong đó xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn và ma túy với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Công an thành phố Từ Sơn chúng tôi đã triển khai quyết liệt các cái giải pháp, biện pháp để bảo vệ an ninh trật tự cho từ nay đến các lễ hội đầu năm của 2024.
Các cái vi phạm về lỗi nồng độ cồn, kiên quyết xử lý những hành vi vi phạm này, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Với tinh thần làm việc nghiêm túc hết mình với công việc, không quản thời tiết hay khó khăn.
Trong 5 ngày, từ ngày 29 đến ngày 3 Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, tình hình trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng trên địa bàn tỉnh cơ bản ổn định.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã lập biên bản xử lý 186 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã tổ chức các điểm hỗ trợ người dân một số vật phẩm thiết yếu.
Hỗ trợ đồ ăn nhanh, nước uống, mũ bảo hiểm đạt chuẩn, hỗ trợ sửa chữa phương tiện khi cần thiết và bố trí các chốt phân luồng.
Tránh ủn tắc giao thông trên các tuyến đường, đảm bảo mọi phương tiện được lưu thông thông suốt và an toàn.